Trong dịp nghỉ lễ 30 tháng 4, mùng 1 tháng 5, lượng khách đến với Phú Yên tăng cao. Lúc cao điểm.
Hầu hết phòng tại các nơi lưu trú đều được hành khách đặt kín 100%. Mọi hoạt động vui chơi.
Tham quan, nghỉ ngơi được đảm bảo an toàn và lành mạnh.
Từ ngày 27 tháng 4 đến ngày 1 tháng 5 năm 2019, tổng lượng khách đến Phú Yên hơn 42.
Lượt, tăng 20% so với cùng kỳ năm 2018. Theo Sở Văn hóa Thể thao và Du lịch tỉnh Phú Yên.
Lượng khách đi theo tour chủ yếu đến từ Hà Nội và thành phố Hồ Chí Minh. Khách du lịch đi theo.
Nhóm theo gia đình đến Phú Yên cũng đông hơn mọi năm, phần lớn từ các tỉnh lân cận như Gia Lai.
Đắk Lắc, Lâm Đồng, Bình Định, Khánh Hòa, Ninh Thuận, Bình Thuận. Khách tập trung đông ở gành đá.
Đĩa, nhà thờ Mằng Lăng, Hòn Yến, bãi Môn Mũi Điện, Vũng Rô, cao nguyên Vân Hòa và bãi biển.
Thành phố Tuy Hòa. Đặc biệt trong dịp nghỉ lễ, trên địa bàn tỉnh Phú Yên không có hiện tượng.
Chặt chém khách du lịch, không để xảy ra tình trạng ăn xin đeo bám du khách.